Lễ khánh thành cầu vượt và nút giao thông khác mức Nguyễn Bỉnh Khiêm thuộc dự án đầu tư cải tạo nâng cấp đường 356 đoạn 2A từ ngã ba Nguyễn Bỉnh Khiêm đến đập Đình Vũ vừa diễn ra vào chiều nay tại Hải Phòng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ.
Nút giao tại ngã ba đường Nguyễn Bỉnh Khiêm và đường 356 có vai trò đặc biệt quan trọng trong lưu thông hàng hóa qua cảng Hải Phòng.
Cảng Hải Phòng là cảng biển lớn nhất miền Bắc với sản lượng hàng hóa qua cảng đạt 92 triệu tấn trong năm 2017 và tăng bình quân 15% trên một năm.
Hàng hóa ra vào cảng được vận chuyển qua nút giao này.
Do đó, việc hoàn thiện công trình này tạo điều kiện cho hàng hóa lưu thông chuyển tới cảng và ngược lại được dễ dàng hơn, khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông trước đây.
Chủ đầu tư dự án là Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng.
Công trình giao thông cấp 2 này được đầu tư từ ngân sách trung ương.
Ngân sách địa phương và các nguồn vốn hợp pháp khác với tổng vốn 953 tỷ đồng.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khánh thành nhà máy LG Display Việt Nam Hải Phòng.
Đây là dự án lớn nhất của tập đoàn LG Display Hàn Quốc đầu tư vào Việt Nam với số vốn 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Sau 18 tháng thi công khẩn trương, nhà máy đã đi vào hoạt động, sản xuất và gia công các sản phẩm màn hình công nghệ cao.
Dự án xây dựng tại khu công nghiệp Tràng Duệ.
Ngay từ khi xác định đầu tư dự án, tập đoàn LG Display đã xác định mục tiêu chiếm lĩnh thị trường Đông Nam Á và Trung Quốc.
Khi dự án đi vào hoạt động sẽ góp phần tăng xuất khẩu của Hải Phòng thêm 3 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương tập đoàn LG Display khẩn trương xây dựng nhà máy.
Và cho rằng dự án góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
ngày càng phát triển tốt đẹp và.
Chất, hiệu quả. Thủ tướng biểu dương tập đoàn LG Display đầu tư ký túc xá, căng tin phục vụ cho công nhân.
Mong muốn tập đoàn nâng cao tỷ lệ nội địa hóa, sản xuất an toàn và đầu tư bền vững tại Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng đánh giá thành phố Hải Phòng đã cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thu hút các nhà đầu tư lớn, trong đó có dự án nhà máy LG Display.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ và chính quyền Hải Phòng luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Để các nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Coi thành công của nhà đầu tư là thành công của Việt Nam.